Vẫn có không ít trường hợp gặp khó khăn ghi không có đủ máu kịp thời cung cấp cho những ca cấp cứu.
Và chính những đơn vị máu quý giá đã giúp lại tính mạng của rất nhiều người bệnh.
Mới đây nhất là trường hợp của sản phụ tại tỉnh Hà Tĩnh, người đã may mắn qua cơn nguy kịch.
Nhờ những giọt máu hiến tặng từ những tình nguyện viên của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống của Công an tỉnh Hà Tĩnh.
Tối ngày 22 tháng 6, tại khoa sản của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh, có trường hợp sản phụ Nguyễn Thị Ngọc.
Sinh năm 1996, gặp sự cố sau khi sinh nở, cần truyền gấp một lượng lớn nhóm máu A.
Tuy nhiên, lượng máu dự trữ tại bệnh viện đang gặp nhiều khó khăn, nhất là nhóm máu A.
Ngay lập tức, ban chủ nhiệm câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an Hà Tĩnh đã huy động các thành viên khẩn trương đi cứu người.
Chỉ 25 phút sau, năm thành viên đến từ câu lạc bộ gồm Thiếu tá Phan Anh Hảo, Đại úy Nguyễn Tuấn Anh.
Đại úy Phan Mạnh Hưng, Đại úy Trương Công Tâm và hạ sĩ Lê Quang Trường đã nhanh chóng có mặt tại bệnh viện.
Sau khi tiến hành đầy đủ các xét nghiệm, khai báo y tế, tuân thủ nghiêm ngặt các quy định về phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Từng đơn vị máu các thành viên đã được hiến xong và đưa ngay xuống để truyền máu cho bệnh nhân Nguyễn Thị Ngọc.
Sau khi tiếp nhận từ khoa gây mê hồi sức, tức là có một bệnh nhân sản phụ là rất là nguy kịch.
Cần truyền rất nhiều đơn vị máu và đặc biệt là trong kho máu của Bệnh viện Đa khoa tỉnh đã truyền hết nhóm máu A.
Thì chúng tôi đã liên hệ với câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống của Công an tỉnh để kịp thời đáp ứng được nguồn máu cứu cho bệnh nhân.
Do tình trạng bệnh nhân là diễn biến ngày càng nặng.
Nên là sau khi nhận được thông tin thì câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh đã cử 5 đồng chí tình nguyện viên của câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống.
Lên để hiến máu kịp thời cho bệnh nhân.
Sau khi được hiến máu thì bệnh nhân đã tạm.
Qua cơn nguy kịch và chuyển lên tuyến trên để tiếp tục điều trị.
Hành động kịp thời hiến máu của các cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh đã góp phần quan trọng.
Trong việc cứu sống bệnh nhân Nguyễn Thị Ngọc được người nhà bệnh nhân, các y bác sĩ ghi nhận, cảm phục.
Sau khi mà nhận được thông tin từ câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an tỉnh ấy,
Là có một cái sản phụ ở bệnh viện tỉnh là đang trong cơn nguy kịch.
Thì xuất phát thì từ khi mà nghe thông tin đó thì tôi thấy cái việc đó là cái việc đáng làm và nên làm.
Cho nên bản thân tôi là.
Đã sẵn sàng là có mặt kịp thời để rồi có cái việc làm là tình nguyện hiến máu cho sản phụ để cấp cứu sản phụ.
Thì tôi thấy là cái việc đó là việc nên làm.
Và cái việc câu lạc bộ Hàng Máu Sống của công an tỉnh là duy trì được những việc làm đó.
Thì thật sự là tôi thấy rất rất là ý nghĩa và sẽ mong rằng là sẽ rất có những cái cơ hội.
Để làm được những cái việc đó.
Được biết, câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống Công an Hà Tĩnh được thành lập với số lượng thành viên ngày càng tăng.
Từ khi thành lập đến nay đã huy động được 51 lượt cán bộ chiến sĩ tham gia hiến máu trong trường hợp khẩn cấp.
Cứu sống kịp thời 28 bệnh nhân trên địa bàn toàn tỉnh.
Những nghĩa cử cao đẹp của các thành viên câu lạc bộ Ngân hàng Máu Sống nói riêng.
Và cán bộ chiến sĩ công an Hà Tĩnh nói chung đã góp phần nhân lên những hình ảnh đẹp.
Của người chiến sĩ công an bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ.
Các thành viên trong câu lạc bộ thì luôn là phát huy cái tinh thần xung kích cũng như là sẵn sàng lên hiến máu.
Giúp đỡ người bệnh bất kỳ cái thời gian và địa điểm.
Cũng có những trường hợp có những yêu cầu vào cái thời điểm lúc 1, 2 giờ sáng.
Hoặc là có những khi các thành viên câu lạc bộ phải di chuyển 50 60 cây số để mà hiến máu kịp thời cho người bệnh.
Đây là cái hoạt động là mang cái ý nghĩa giá trị nhân văn.
các thành viên trong câu lạc bộ luôn phát huy tinh thần súng kích

Hiến máu tình nguyện là một hoạt động mang ý nghĩa nhân văn sâu sắc.
Là nét đẹp trong cuộc sống của mỗi cá nhân, gia đình và toàn xã hội.
Cuộc đời ở lại, tinh thần ấy đang được nhiều người dân nói chung và tuổi trẻ công an Hà Tĩnh thấm nhuần.
Những giọt máu nghĩa tình không chỉ đem lại sự sống cho nhiều người mà còn nhân rộng tình cảm.
Sự sẻ chia, tinh thần tương thân tương ái giữa con người với con người trong đời sống cộng đồng.